Mường Nhé hiện có 11 xã xấp xỉ 33 dân.
Làn sóng di cư tự do bắt đầu phức tạp từ đầu những năm 90 đã kéo theo rất nhiều hệ lụy.
Không chỉ là nạn đốt phá rừng, săn bắn bừa bãi.
Nóng bỏng nhất là tình trạng tuyên truyền tà đạo, gây mất đoàn kết dân tộc.
Bà con nghe và tin theo kẻ xấu lôi kéo thành lập nhà nước Mông rồi xuất nhập cảnh trái phép.
Làm cho tình hình kinh tế xã hội, an ninh trật tự ở vùng đất ngã ba biên giới trở nên phức tạp.
Hướng tới Đại hội Đảng các cấp lần thứ 13, chúng ta hãy cùng nhìn lại những nỗ lực của quân và dân.
Huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên trong những nỗ lực giữ vững khối đại đoàn kết dân tộc vùng ngã ba biên giới.
Trở lại câu chuyện của Mường Nhé cách đây gần 10 năm.
Trước ngày 30 tháng 4 năm 2011 khoảng một tuần, người Mông từ nhiều vùng đất kéo về xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé.
Tụ tập trong các lán trại dựng ở khu vực ngọn đồi bản Huổi Khon.
Tại bãi đất trống này, năm ấy gần 7.000 người.
Đồng bào Mông từ khắp nơi đổ về Huổi Khon.
Họ sẵn sàng bỏ lại cả xe máy rồi băng rừng tìm đến đây với hy vọng sẽ đón vua Mông và lập nên vương quốc Mông.
Bởi họ tin theo những kẻ phản động tuyên truyền, cứ yên tâm lên đây, đúng giờ sẽ có thế lực siêu nhiên xuất hiện.
Dùng đám mây đưa tất cả đến nơi ấm no, hạnh phúc, không còn đói nghèo.
Lợi dụng về cái chính sách dân tộc tôn giáo cũng như trình độ nhận thức của nhân dân còn hạn chế.
Mà điển hình như các đồng chí đã biết.
Là cái vụ Huồi Khon năm 2000.
Trước đây thực hiện chuyên án V818 của Bộ Công an phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Đã truy bắt cái số đối tượng này, chủ yếu là cái số đối tượng thành lập cầm đầu thành lập nhà nước Mông năm 2011 mà chúng ta chưa bắt được.
Giờ đây là chúng quay lại, lại tiếp tục nhen nhóm là tụ để kích động nhân dân tiếp tục gây bạo loạn.
Phải chờ tới khi màn đêm buông xuống.
Các cán bộ thuộc tổ đội cắm bản tại Hủy Khon thuộc đồn biên phòng Nậm Kè.
Mới đưa chúng tôi tìm đến nhà anh Giàng A Phà ở bản Hủy Khon 2.
Các anh bảo vì lý do vấn đề nhạy cảm nên đi lúc tối trời sẽ thuận lợi cho nhân vật hơn.
Trong căn nhà gỗ dưới ánh đèn leo lét, anh Phà kể.
Gần đây nhất, khoảng tháng 3 năm 2000.
Một lần nữa, anh Phà lại bị một người tên Tráng.
Cũng là người dân tộc Mông lôi kéo.
Để theo một tà đạo lạ có tên gọi Dê Sùa.
Và Bà Cô Dợ.
Nhưng lần này, sau khoảng gần 3 tuần tham gia các buổi lễ.
Anh Phà đã nhận ra những dấu hiệu phản động.
Xuyên tạc kinh thánh của tổ chức này.
Chuyên án V818 đã thành công.
An ninh biên giới ở xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé đã được gìn giữ.
Nhưng câu chuyện giờ đây là thế trận lòng dân.
Muốn dân nghe và đi theo Đảng thì không gì hơn.
Là phải đem đến cho họ cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Chúng tôi xác định đây là một cái việc mà đấu tranh với những cái tư tưởng.
Những cái thế lực nó phản động.
Cho nên chúng tôi xác định là trước hết là phải củng cố khối đoàn kết các dân tộc.
Nâng cao nhận thức, nâng cao dân trí.
Và làm sao đó để chúng tôi chăm lo cho đời sống của nhân dân.
Kể cả vật chất và tinh thần.
Từ đó thì người dân mới tin, hoàn toàn tin tưởng vào sự lãnh đạo.
Của các cấp ủy chính quyền.
Gần 10 năm đã trôi qua, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Nhiều chương trình mục tiêu xóa đói giảm nghèo đã được triển khai thực hiện.
Bà con đã dần quên đi hình ảnh hàng nghìn người tụ tập ở bản Huổi Khon, xã Nậm Kè.
Mà đồng bào các dân tộc nơi đây đang cùng nhau tạo nên khối đại đoàn kết dân tộc vững chắc.
Vững bước cùng nhau trên hành trình hồi sinh bản làng miền biên viễn.